Trong khi một số cơ sở kinh doanh thuốc tân dược đã tự ý nâng giá bán khẩu trang trong những ngày vừa qua.
Tại Ninh Bình, nhiều nhà hảo tâm, nhiều phòng khám chuyên khoa, cơ sở kinh doanh thuốc tân dược.
Đã gạt qua lợi nhuận nhập hàng nghìn chiếc khẩu trang y tế để phát miễn phí cho người dân.
Với thông điệp chung tay chống lại virus corona.
Tại các điểm phát khẩu trang miễn phí, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình cũng đã cử cán bộ.
Đến từng nơi để kiểm tra chất lượng khẩu trang y tế, giám sát việc cấp phát cho người dân.